các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nam cũng như địa phương bạn sinh sống. Ngay lúc này, chúng tôi xin chuyển đến quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh tại các địa phương. Thưa quý vị, trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời tối ngày 8 tháng 9,
Nhiều người dân đặt câu hỏi về việc hỗ trợ an sinh khi thành phố phải thực hiện giãn cách kéo dài.
Để thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Bạn Kim cho hay.
Chỗ em có 5 phòng trọ suốt từ dịch đợt đầu.
Tụi em đều được tổ trưởng đến ghi thông tin để hỗ trợ 1,5 triệu đồng.
Nhưng ghi đi ghi lại hai lần thì không thấy.
Mãi tới tháng thứ hai, những người đầu hẻm cùng tổ của em được nhận đợt 2.
Tổng cộng nhận 3 triệu đồng.
Vì vậy tụi em không còn kiên nhẫn như lời tổ trưởng nói.
Là đợt này người này có, đợt kia người khác có.
Chúng em phải gọi cho tổ trưởng kêu ca.
Thì ngay lập tức hôm sau tổ trưởng đến ghi danh sách và chỉ ghi được 3 phòng.
Ngày 25 tháng 8 vừa rồi, bọn em được nhận 1 triệu đồng.
Đến hôm 30 tháng 8, tổ trưởng có ghi tên hai phòng còn lại.
Vậy cho em hỏi.
Thứ nhất, bọn em nhận được tiền hỗ trợ 1 triệu đồng, không có quà.
Đó là thuộc gói nào?
Số tiền 1 triệu đó có đúng hay không?
Có chênh lệch không?
Vì em thấy cùng tổ có người thì nhận được 1,5 triệu.
Chị họ em tại tổ đó còn được nhận 1,2 triệu và kèm gói quà.
Vậy là có nhiều gói tiền khác nhau hay cùng là gói hỗ trợ 1,5 triệu đồng?
Thứ hai, tại sao đợt tháng 8 tổ trưởng ghi có ba phòng.
Rồi đợt sau lại có 2 phòng mà không ghi luôn 5 phòng.
Liệu có sự cắt xén gì ở đây không?
Thứ ba, tụi em đã nhận 1 triệu đợt tháng.
8 thì tháng 9 có nhận được nữa hay không?
Về vấn đề này, ông Hoàng Minh Tuấn Anh,
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận
Cho hay, tiền hỗ trợ cho người dân từ hai nguồn.
Đó là ngân sách của Thành phố Hồ Chí Minh là 1 triệu đồng.
Và hỗ trợ của mặt trận là 200.000 đồng và phần quà trị giá 300.000 đồng.
Nhưng do tiền của ngân sách và của mặt trận không đồng thời về cùng lúc.
Đặc biệt, gói quà làm chậm quá trình giải ngân.
Nên có những đợt là quy ra tiền.
Có đợt thành phố chỉ hỗ trợ trước 1 triệu.
Sau đó là chi 200.000 đồng và phần quà sau như trường hợp của bạn Kim.
Gọi tới gọi lui không được hỗ trợ.
Bạn Nguyễn Thị Thanh Ngân ở địa chỉ 98/120.
Hẻm 98 Bùi Văn Ba, phường Tân Thuận Đông, quận 7 cho hay.
Mình rất bức xúc và tha thiết mong được giúp đỡ.
Em rất bức xúc, liên hệ Mặt trận Tổ quốc phường Tân Thuận Đông.
Thì người ta bàn giao cho phường rồi.
Gọi cho phường Tân Thuận Đông thì họ nói em không nằm trong diện lao động tự do.
Không được hưởng trợ cấp 1,5 triệu đồng.
Em tiếp tục gọi lại cho Mặt trận Tổ quốc phường Tân Thuận Đông.
Thì người ta cho biết em không nằm trong 6 nhóm được hỗ trợ.
Vậy công văn số 2876 của Ủy ban nhân dân thành phố thì sao?
Em là sinh viên mới ra trường, vừa xin làm công nhân thời vụ được gần 2 tháng.
Thì bị cho nghỉ việc vì dịch, không có việc làm từ đầu tháng 7 đến nay.
Bây giờ em còn mì gói và ít gạo để ăn thôi.
Khu trọ em có 30 phòng, có nhiều người lao động tự do như buôn bán.
Chạy xe ôm, làm hồ, công nhân buôn bán nhỏ lẻ.
Đến giờ vẫn chỉ có tên trong danh sách đăng ký cho có thôi.
Chứ chưa nhận được đồng nào, không được giải quyết.
Xin hãy giúp đỡ em và mọi người với.
Trường hợp của bạn Thanh Ngân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7 cho hay.
Phường Tân Thuận Đông đã liên hệ với em Ngân để tìm hiểu hoàn cảnh.
Và đã có hỗ trợ về lương thực, thực phẩm.
Trong 6 nhóm được hỗ trợ đợt đầu theo nghị quyết số 09.
Thì sinh viên mới ra trường làm thời vụ không thuộc nhóm nào.
Và cũng không thuộc diện hộ gia đình theo diện hỗ trợ trong đợt 2.
Quận sẽ kiến nghị trong đợt hỗ trợ tiếp theo.
Bổ sung thêm các đối tượng chưa được nhận hỗ trợ trong đợt 1, đợt 2.
Như lao động nghèo trong khu nhà trọ, sinh viên ra trường chưa có việc làm.
Ông Hoàng Minh Tuấn Anh cho hay.
Cũng trong chương trình này, có người dân không đăng ký tạm trú bức xúc.
Phản ánh khi không nhận được hỗ trợ từ đầu mùa dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7 cho hay.
Quận không phân biệt thường trú và tạm trú trong hỗ trợ.
Tuy nhiên, nếu người dân không có đăng ký tạm trú.
Thì các đơn vị chức năng đôi khi không biết để hỗ trợ.
Phường cũng đã liên hệ với người dân phản ánh.
Để đưa tên vào danh sách bổ sung trong đợt hỗ trợ tiếp theo.
Có thể thấy chương trình phát sóng trực tiếp live stream.
Dân hỏi thành phố trả lời do Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử Bộ Thông tin và Truyền thông thực hiện.
Livestream sẽ được phát sóng lúc 20 giờ hàng ngày.
Trên fanpage của Trung tâm Báo chí của Thành phố Hồ Chí Minh và Thông tin Chính phủ.
Thông qua chương trình này, nhằm giải đáp trực tiếp.
Những thắc mắc của người dân đến lãnh đạo các cấp.
An dân là một trong những mục tiêu quan trọng.
Được thành phố Hồ Chí Minh đặt lên hàng đầu trong đợt giãn cách nghiêm ngặt 2 tuần qua.
Lần đầu tiên, thành phố có một chương trình đối thoại giữa người dân với lãnh đạo.
Được tổ chức qua hình thức livestream với tên gọi Dân hỏi thành phố trả lời.
Đây là chương trình do Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Chương trình phát trực tuyến trong 60 phút lúc 20 giờ hàng ngày.
Từ ngày 24 tháng 8 trên trang mạng xã hội Facebook của thành phố và một số tờ báo.
Với sự dẫn dắt của nghệ sĩ Quyền Linh, sự tham gia của ông Lê Quang Tự Do.
Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các vị khách mời là lãnh đạo các quận, huyện, các ban ngành, lãnh đạo thành phố.
Đã trả lời trực tiếp những vướng mắc của người dân theo từng chủ đề của mỗi ngày.
Những câu hỏi thẳng thắn, cũng có cả những bức xúc và những câu trả lời rất trực diện.
Theo đuổi đến cùng để giải quyết các vụ việc. Cũng bởi vậy.

cùng với nhiều bản tin khác hai mươi h sáng là bảy h sáng và mười tám h tối
chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn
Còn là một kênh thông tin, một cách thức tiếp cận truyền thông gần dân, lắng nghe dân, làm cho nhân dân những gì tốt nhất mà dân đang cần, đang mong muốn. Chấp nhận đối mặt với sự thật, với thực tế cuộc sống là cách nhanh nhất để tháo gỡ những thách thức và khó khăn từ đó. Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống. Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối, chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.